Triển, hành động và phục vụ, các hoạt động hỗ trợ của Bộ Ngoại giao thời gian qua đã lấy địa phương và doanh nghiệp làm trung tâm. Chào mừng kỷ niệm 73 năm Cách mạng tháng 8 và Quốc khánh nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam, 73 năm ngày truyền thống lực lượng vũ trang thành phố Đà Nẵng anh hùng. Sáng nay 15 tháng 8, Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng long trọng tổ chức lễ công bố quyết định phong tặng, truy tặng danh hiệu anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân năm 2018. Các cá nhân vinh dự được Chủ tịch nước phong tặng danh hiệu Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân là Đại úy Châu Quang Bút, nguyên tiểu đoàn trưởng Tiểu đoàn tên lửa 73, Trung đoàn tên lửa 285, Sư đoàn phòng không 363 thuộc Quân chủng phòng không không quân. Đồng chí Đoàn Thị Thanh Cần, nguyên y sĩ thuộc khu 3, huyện Hòa Vang, tỉnh Quảng Đà, nay thuộc quận Ngũ Hành Sơn, thành phố Đà Nẵng. Truy tặng danh hiệu Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân cho liệt sĩ Mai Mỹ, nguyên bí thư chi bộ bí mật thôn Bà Giáng, thuộc huyện ủy bí mật Hòa Vang, tỉnh Quảng Đà, nay thuộc quận Ngũ Hành Sơn, thành phố Đà Nẵng. Đây là những cá nhân đã có cống hiến, hy sinh lớn lao cho sự nghiệp cách mạng vẻ vang của dân tộc ta, góp phần giải phóng quê hương, thống nhất Tổ quốc. Tiếp theo là tin về cơn bão số 4. Từ đêm qua 14 tháng 8, bão số 4 bắt đầu đổi hướng di chuyển về phía Tây. Tính đến hồi 9 giờ 30 phút ngày 15 tháng 8, vị trí tâm bão ở vào khoảng 20,8 độ Vĩ Bắc, 112 độ Kinh Đông trên vùng biển phía Nam tỉnh Quảng Đông, Trung Quốc, cách các tỉnh từ Quảng Ninh đến Nghệ An khoảng 500 đến 600 km về phía đông. Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, cấp 9, tương đương 60 đến 90 km một giờ, giật cấp 11. Phạm vi gió mạnh cấp 6, giật cấp 8 khoảng 100 km tính từ tâm bão. Dự báo trong 24 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Nam, mỗi giờ đi được khoảng 15 km. Đến 7 giờ ngày 16 tháng 8, vị trí tâm bão ở khoảng 20,5 độ Vĩ Bắc, 109,8 độ Kinh Đông trên khu vực phía đông Vịnh Bắc Bộ, cách bờ biển các tỉnh từ Quảng Ninh đến Nghệ An khoảng 270 đến 350 km về phía đông. Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, cấp 9, tương đương 60 đến 90 km một giờ, giật cấp 11. Phạm vi gió mạnh cấp 6, giật cấp 8 khoảng 110 km tính từ tâm bão. Trong 24 giờ đến 48 giờ tiếp theo, bão di chuyển theo hướng Tây, Tây Nam, mỗi giờ đi được khoảng 15 km. Đến 7 giờ ngày 17 tháng 8, vị trí tâm bão ở khoảng 19,9 độ Vĩ Bắc, 106 độ Kinh Đông trên bờ biển các tỉnh từ Hải Phòng đến Nghệ An. Thực hiện chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ về công tác quy hoạch xây dựng, quản lý, vận hành an toàn đập hồ chứa thủy điện theo chức năng nhiệm vụ được giao, Bộ Công Thương đã tiến hành rà soát tăng cường quản lý, bảo đảm vận hành an toàn hồ đập.
Bộ Công Thương đã phối hợp với Ủy ban Nhân dân các tỉnh rà soát lại quy hoạch thủy điện và loại khỏi quy hoạch 463 dự án thủy điện chưa có nhà đầu tư quan tâm hoặc không đáp ứng được các tiêu chí về kinh tế, xã hội, môi trường.
Báo cáo của Bộ Công Thương cho thấy cả nước hiện có 385 công trình thủy điện đang vận hành, trong đó có 40 công trình không có hồ chứa hoặc sử dụng chung nước của hồ thủy lợi để phát điện.
Công tác vận hành hồ chứa và quản lý an toàn đập tại 345 công trình thủy điện còn lại thuộc phạm vi quản lý của Bộ Công Thương và Ủy ban Nhân dân các tỉnh đã được chủ đập thực hiện đăng ký an toàn đập theo đúng quy định.
Đáng chú ý, đối với quy trình vận hành đơn hồ, bảo đảm phù hợp với quy trình vận hành liên hồ, đặc thù công trình hạ du, quy định chặt chẽ về cảnh báo khi vận hành phát điện và xả lũ, phối hợp với chính quyền địa phương.
Với các hồ chưa đáp ứng, Bộ Công Thương đã yêu cầu các chủ đập thủy điện ra soát, hiệu chỉnh, bổ sung trình cơ quan có thẩm quyền phê duyệt theo đúng quy định.
Đợt mưa lũ hồi tháng 7 đã gây ra tình trạng sạt lở ta luy âm trên tuyến tỉnh lộ 166 của Yên Bái.
Đoạn đường đi qua địa phận xã Y Can, huyện Trấn Yên.
Từ ngày 19 tháng 7 đến nay, đoạn đường này không được cắm biển báo hiệu nguy hiểm.
Chỉ có vài cây cọc gỗ và đoạn dây chăng xung quanh gây nguy hiểm cho người tham gia giao thông và các hộ dân sống xung quanh.
Đoạn sạt lở có chiều dài 15 mét, tạo thành hàm ếch ăn sâu vào lòng đường khoảng 1 mét và toàn bộ hệ thống lan can an toàn chạy dọc theo bị mất chân hư hỏng.
Việc không có biện pháp khắc phục tình trạng này đang tiềm mẩn rất nhiều nguy hiểm.
Trên tuyến đường giao thông huyết mạch này của tỉnh Yên Bái. Sở Giao thông Vận tải Yên Bái cho biết đang lên phương án khắc phục.
Theo đó sẽ sử dụng hai tầng dọ thép, chờ nước sông Hồng rút sẽ triển khai kè 15 mét đường từ bờ sông lên, bảo đảm giao thông trên tuyến.
Theo báo cáo của Tổng Công ty Đường sắt Việt Nam, 6 tháng đầu năm 2018 đã xảy ra 143 vụ tai nạn giao thông đường sắt, làm tử vong 67 người.
Trước tình trạng này, Ủy ban An toàn giao thông quốc gia đã gửi văn bản yêu cầu Ủy ban nhân dân các tỉnh.
Thành phố, Tổng công ty Đường sắt Việt Nam cần tăng cường thực hiện các giải pháp bảo đảm an toàn giao thông đường sắt.
Ủy ban An toàn giao thông quốc gia yêu cầu Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương có đường sắt đi qua.
Chỉ đạo cơ quan chức năng của tỉnh điều tra làm rõ nguyên nhân các vụ việc ô tô đâm và dàn chắn.
Xác định trách nhiệm cá nhân cụ thể đối với người đứng đầu Ủy ban nhân dân cấp quận, huyện, phường, thị xã, thị trấn có đường sắt đi qua.
Trong việc quản lý hành lang an toàn giao thông đường sắt.
Giao Ủy ban nhân dân cấp huyện xã thực hiện công tác cảnh giới, bảo đảm an toàn giao thông tại những vị trí lối đi tự mở có nguy cơ xảy ra tai nạn.
Tổng công ty Đường sắt Việt Nam cần chỉ đạo các đơn vị trực thuộc chủ động liên hệ với Ban An toàn giao thông tỉnh, thành phố.
Ủy ban nhân dân cấp huyện xã nơi có đường sắt đi qua để rà soát cập nhật, thống nhất phương án bảo đảm an toàn giao thông trên đường ngang, lối đi tự mở trái phép. Trên địa bàn huyện miền.

giao ủy ban nhân dân cấp huyện xã thực hiện công tác cảnh giới bảo đảm an toàn giao thông trên đường ngang lối đi tự mở chế phép
Hiện bọ cánh cứng đã xuất hiện ở cả những vườn cây cà phê trong thời kỳ kinh doanh trên địa bàn ba xã là Đắc Ngọc, Đắc Ma và Hà Mòn.
Huyện Đắc Hà là vùng trọng điểm cây cà phê của tỉnh Con Tum với diện tích gần 8.000 hectare.
Trước thực trạng bọ cánh cứng phá hoại cây cà phê, nhiều người dân huyện Đắk Hà đang rất lo lắng, mong được các ngành chức năng có biện pháp tiêu diệt hữu hiệu loại bọ cánh cứng này để người dân yên tâm sản xuất.
Và hướng quốc gia đi theo con đường phát triển bền vững. Đối với việc thúc đẩy quản lý rừng theo tiêu chuẩn quốc tế, dự án đã hỗ trợ kỹ thuật cho 3 công ty thực hiện quản lý rừng bền vững, trong đó có 2 công ty được cấp chứng chỉ Hội đồng Quản lý rừng FSC, giúp phân biệt các sản phẩm từ gỗ được sản xuất dưới một hệ thống quản lý rừng có trách nhiệm, đem lại các giá trị gia tăng. Việc thực hiện thương mại gỗ hợp pháp, có trách nhiệm đã xây dựng được cẩm nang nhận dạng gỗ thuộc danh mục cấm, hỗ trợ các doanh nghiệp tạo thị trường nội địa về lâm sản, kết nối giữa người sản xuất, người bán và người mua. Qua gần 3 năm triển khai, RAP3 cũng đã giúp các doanh nghiệp có hướng đi đúng trong trồng, chế biến và xuất khẩu gỗ, hướng đến tham gia xuất khẩu lâm sản sang các thị trường khó tính như Mỹ, châu Âu, châu Á, Nhật Bản, Hàn Quốc. Từ hiệu quả của dự án quản lý rừng bền vững và thương mại lâm sản, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã gia hạn thực hiện đến hết tháng 8 năm 2018. Hôm qua tại thành phố Hồ Chí Minh đã diễn ra lễ ký kết thỏa thuận hợp tác giữa Tổng cục Giáo dục nghề nghiệp thuộc Bộ Lao động Thương binh và Xã hội, Hiệp hội Doanh nghiệp Dịch vụ Logistics Việt Nam và các trường đào tạo nghề tham gia dự án thuộc chương trình.
Những hợp tác này nhằm gắn kết nhà trường và doanh nghiệp trong đào tạo, sử dụng lao động trong lĩnh vực logistics do Tổng cục Giáo dục nghề nghiệp và chương trình Úc cùng Việt Nam phát triển nguồn nhân lực phối hợp thực hiện. Tiến.
Tới góp phần thực hiện mục tiêu phát triển nguồn nhân lực logistics có tay nghề cao theo quyết định số 200 ngày 14 tháng 2 2017 của Thủ tướng Chính phủ.
Cái mà chúng tôi kỳ vọng ấy là thông qua cái việc mà đưa cái mô hình doanh nghiệp dẫn dắt đào tạo nghề của Úc vào Việt Nam là chúng tôi làm sao để nắm được cái nhu cầu thực chất mà doanh nghiệp cần, kể cả về số lượng, về cơ cấu ngành nghề và trình độ đào tạo mà phía các doanh nghiệp logistics đang có nhu cầu thực sự.
Chúng tôi với tư cách là.
Hiệp hội nghề nghiệp thì cũng hết sức quan tâm đến cái việc đào tạo nguồn nhân lực và cũng đang cố gắng cùng với lại tất cả các tổ chức đào tạo và Tổng cục Giáo dục nghề nghiệp để làm sao chúng ta có thể tăng được cái nguồn nhân lực có chất lượng phục vụ cho ngành logistics Việt Nam.
Đại diện chương trình Úc hỗ trợ Việt Nam phát triển nguồn nhân lực cho biết, hiện ngành logistics đang phát triển nhanh.
Đây là nền tảng quan trọng cho các ngành công nghiệp khác phát triển.
Do vậy, để có nguồn nhân lực chất lượng cao, cần sự phối hợp chặt chẽ giữa các bên nhà nước, nhà trường và doanh nghiệp.
Đến thời điểm này, cả nước có hơn 3.000 doanh nghiệp có khả năng cung cấp hầu hết các dịch vụ trong chuỗi dịch vụ logistics.
Hiện ngành logistics của Việt Nam đang xếp thứ 39 trên 160 nước trên thế giới.
Mời quý vị và các bạn theo dõi phần tin quốc tế.
Thương vong tăng mạnh trong vụ sập cầu cạn tại Italia.
Venezuela bắt giữ tướng quân đội liên quan đến vụ tấn công tổng thống. Chính phủ Italia ngày hôm qua cho biết ít nhất 35 người đã thiệt mạng.
Và nhiều người khác bị thương nặng trong vụ sập cầu cạn trên một tuyến đường cao tốc tại thành phố Genoa, thủ phủ vùng Liguria, miền Tây Bắc nước này.
Đại sứ quán Việt Nam tại Italia đã liên hệ với các cơ quan chức năng của phía bạn để nắm tình hình, đồng thời cho biết chưa có thông tin công dân Việt Nam bị thương vong trong vụ sập cầu này. Lực lượng cứu hộ Italia cho biết một đoạn dài 200 mét của cây cầu đã bị sập và rơi đè xuống một đoạn đường dây tàu hỏa từ độ cao 100 mét.
Nhiều ô tô đang lưu thông đã bị rơi theo phần cầu bị sập và bị vùi trong đống đổ nát.
Hiện công tác cứu hộ cứu nạn vẫn đang được tích cực triển khai.
Hãng thông tấn ANSA của Italia cho biết hai nạn nhân sống sót đã được đưa ra từ đống đổ nát.
Quân đội Italia cũng đã sẵn sàng hỗ trợ nhân lực.
Và phương tiện cho công tác cứu hộ.
Thủ tướng Italia Giuseppe Conte cũng đã có mặt tại hiện trường vụ việc để theo dõi tình hình.
Đồng thời cho biết số người thiệt mạng có thể còn tiếp tục tăng.
Đây là một bi kịch thảm khốc nhất từ trước tới nay.
Chúng ta cần tiến hành một cuộc điều tra kỹ lưỡng để xác nhận lại nguyên nhân của vụ việc.
Và buộc những đối tượng chịu trách nhiệm phải trả giá, đồng thời ngăn chặn thảm kịch như thế này xảy ra thêm lần nữa.
Theo cơ quan chức.

Xảy ra do tình trạng xuống cấp của cơ sở hạ tầng cùng công tác bảo dưỡng không đạt tiêu chuẩn.
Cây cầu này được xây dựng trên đường cao tốc A10 vào những năm 1900.
Và đã được cải tạo vào năm 2016, chạy dọc theo bờ biển phía tây bắc của Italia.
Đây là một phần thuộc tuyến đường châu Âu mang tên E80 trải dài từ Bồ Đào Nha đến miền đông Thổ Nhĩ Kỳ.
Cơ quan an ninh Venezuela vừa thực hiện lệnh bắt giữ Trung tướng Alejandro Perez Gámez.
Thuộc lực lượng phòng vệ.
Quốc gia Bolivar vì có dính líu tới vụ tấn công bất thành nhằm vào Tổng thống Nicolas Maduro cách đây 10 ngày.
Cùng bị bắt giữ với tướng Gámez còn có một đại tá cũng thuộc lực lượng phòng vệ quốc gia Bolivar.
Đây là hai sĩ quan cấp cao nhất thuộc lực lượng vũ trang Venezuela bị cáo buộc liên quan tới vụ việc nghiêm trọng này.
Như vậy, đến nay, cơ quan chức năng Venezuela đã bắt giữ 14 đối tượng và phát lệnh truy nã, triệu tập 27 đối tượng khác.
Trong số các đối tượng liên quan.
Còn có cựu Chủ tịch Quốc hội Julio Borges hiện đang tị nạn tại Bogota với sự bảo trợ của chính phủ Colombia.
Và nghị sĩ Juan Requesens đã bị bắt tạm giam.
Ngày 4 tháng 8, khi Tổng thống Maduro đang phát biểu tại lễ kỷ niệm 81 năm ngày thành lập lực lượng phòng vệ quốc gia Venezuela.
Thì bất ngờ hai thiết bị bay không người lái có gắn chất nổ được kích hoạt và nổ tung, khiến ít nhất 7 binh sĩ bị thương.
Tổng thống Maduro và ban lãnh đạo Venezuela có mặt tại sự kiện đã được sơ tán an toàn.
Thủ tướng Anh Theresa May ngày hôm qua đã có cuộc họp với Ủy ban phản ứng khẩn cấp, thảo luận về vụ tấn công nhằm vào Quốc hội Anh xảy ra trước đó cùng ngày.
Thủ tướng Anh Theresa May nhận định vụ tấn công khiến ba người bị thương cho thấy mối đe dọa từ chủ nghĩa khủng bố đối với nước Anh vẫn nghiêm trọng và người dân cần phải cảnh giác.
Bà May cũng cho biết kể từ tháng 3 năm 2017, lực lượng an ninh nước này đã đập tan tổng cộng 13.
trong khi đó

Cảnh sát Anh cho biết đối tượng điều khiển chiếc ô tô đâm vào hàng rào an ninh bên ngoài của tòa nhà Quốc hội Anh vẫn chưa hợp tác với lực lượng chức năng.
Các nhà điều tra tin rằng đối tượng đã cố tình lái xe đâm vào những người đi đường trước khi đâm xe vào hàng rào an ninh.
Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov đã có cuộc hội đàm với người đồng cấp nước chủ nhà Mevlut Cavusoglu tại Ankara.
Theo đó, Ngoại trưởng Thổ Nhĩ Kỳ tuyên bố Ankara không bao giờ ủng hộ các biện pháp trừng phạt của Mỹ chống Nga và cũng không.
Có ý định ủng hộ hành động tương tự của Washington đối với Iran.
Trong cuộc họp báo chung sau hội đàm, Ngoại trưởng Lavrov nhấn mạnh Nga đánh giá cao việc Thổ Nhĩ Kỳ từ chối tham gia.
Các biện pháp trừng phạt của phương Tây nhằm vào Nga, khẳng định các biện pháp trừng phạt của Mỹ.
Trong đó có trừng phạt mới nhất chống lại Thổ Nhĩ Kỳ là một chính sách bất hợp pháp.
Đề cập đến vấn đề Syri, Ngoại trưởng Lavrov cho rằng Nga và Thổ Nhĩ Kỳ sẽ tiếp tục đàm phán để thực thi hoàn toàn thỏa thuận Astana.
Về phần mình.
Ông Cavusoglu tuyên bố không bao giờ ủng hộ các biện pháp trừng phạt của Mỹ chống Nga.
Và cũng không có ý định ủng hộ hành động tương tự của Washington đối với Iran.
Ngoại trưởng Thổ Nhĩ Kỳ cho rằng để giải quyết những vấn đề đang tồn đọng trong quan hệ song phương.
Thổ Nhĩ Kỳ và Mỹ cần phải quay lại đối thoại.
Ủy ban châu Âu EC cho biết, năm nước châu Âu đã nhất trí tiếp nhận toàn bộ 141 người di cư trên tàu cứu hộ Aquarius.
Thỏa thuận này đã chấm dứt bế tắc do tàu cứu hộ này tiếp tục bị.
Italy và Malta từ chối cho cập cảng.
Các nước đồng ý tiếp nhận người di cư gồm Pháp, Đức, Luxembourg, Bồ Đào Nha và Tây Ban Nha.
Trong đó Tây Ban Nha sẽ tiếp nhận 60 trong tổng số 141 người di cư, Bồ Đào Nha sẽ tiếp nhận 30 người.
Trong khi Mantan cho phép tàu Aquarius cập cảng để 141 người di cư trên tàu lên bờ và chuyển tới năm nước trên.
Dù đạt được thỏa thuận giải quyết số phận của 141 người di cư.
Trên tàu Aquarius, song giới chức châu Âu cho rằng khu vực này cần tìm ra một giải pháp dài hạn cho vấn đề người di cư.
Và đây là trách nhiệm của toàn khối.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin thời sự của truyền hình nhân dân.